Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu của rìa Tây Nam không khí lạnh.
Nên mang theo kiểu thời tiết đặc trưng của những ngày đầu đông với tiết trời hầu như là không mưa, tình trạng rét khô, độ ẩm không khí giảm thấp.
Trong ngày thì sẽ có nắng hanh với nhiệt độ phổ biến ở dưới mức là 23 độ.
Tương tự tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trời nắng hanh vào trưa chiều và rét sâu về đêm và sáng.
Khi nhiệt độ lúc này chỉ ở mức là từ 10 đến 13 độ trong những ngày tới.
Thậm chí những nơi núi cao còn ở dưới mức 5 độ, sương muối có thể xuất hiện.
Ngoài ra độ ẩm không khí giảm xuống rất thấp nên việc bổ sung đủ nước và các loại rau quả.
Là rất cần thiết để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể khi dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp.
Khu vực miền Trung từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế thì mưa chỉ diễn ra rải rác tại các tỉnh.
Từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay, sau thì sẽ giảm nhanh, trưa chiều còn nắng gián đoạn trở lại.
Tuy nhiên do còn chịu tác động của khối không khí lạnh nên nhiệt độ ngày đêm vẫn ở mức thấp.
Ở dưới mức là 25 độ vào lúc trưa chiều, trời rét sâu ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cùng chung xu thế giảm mưa. Tại các tỉnh phía Nam của đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì trong 3 ngày tới, mưa giảm nhanh cả về diện và lượng.
Trong những ngày tới thì trời sẽ nắng nhẹ và nhiệt độ nhích dần lên.
Vì vậy người dân nên tranh thủ thời tiết khô ráo khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra vừa qua.
Nhiệt độ cao nhất có thể đạt được mức là 31 ba 32 độ vào các ngày là mùng 2 và mùng 3 tháng 12 sắp tới.
Các tỉnh Tây Nguyên trong những ngày đầu tháng 12 thì do nhiễu động của gió đông suy yếu đi.
Và dãnh áp thấp xích đạo lùi dần xuống phía nam.
Nên mưa trên khu vực giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn với lượng mưa không nhiều.
Ban ngày thì hầu hết các nơi trên khu vực này trời đều có nắng nên nhiệt độ có xu hướng tăng lên.
Song do yếu tố địa hình nên cao nhất trong ngày đều ở dưới mức là 30 độ.
Còn các tỉnh miền Nam, mưa chỉ còn diễn ra trong đêm nay, sau thì sẽ giảm dần về diện và lượng.
Trưa chiều trời có nắng nhiều hơn và nhiệt độ tăng nhẹ so với thời gian qua.
Đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ vào lúc trưa chiều.
và thấp nhất về đêm và sáng chỉ còn ở mức là hai mươi một đến hai mươi bốn độ